Tuyệt đối không dùng bếp than sưởi ấm trong phòng kín, tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn các hộ chăn nuôi che chắn giữ ấm, chủ động dự trữ thức ăn, đảm bảo phòng chống đói, rét cho vật nuôi, triển khai phương án di chuyển gia súc chăn thả tự do về chuồng nuôi nhốt trong tình huống cần thiết. Che phủ, che chắn, tưới nước, bón phân, giữ ẩm đối với sản xuất lúa, rau màu, cây cảnh, cây lâu năm, rà soát, điều chỉnh lịch gieo mạ, gieo xạ vào thời điểm rét đậm, rét hại. Tăng cường cảnh báo trên các tuyến đường có khả năng xảy ra băng giá, trơn trượt để đảm bảo an toàn. Không khí lạnh mạnh cũng sẽ là tác nhân chi phối thời tiết các tỉnh miền Trung, nhiệt độ cũng trên đà giảm mạnh, nhiệt độ cao nhất ở khu vực Bắc Trung Bộ phổ biến từ 15 đến 18 độ, trời rét.
Khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên 23 đến 26 độ, có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Khánh Hòa đến Bình Thuận có mưa vài nơi với nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi độ.
Trên biển, tại khu vực Vịnh Bắc Bộ có mưa, gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, không mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây, quần đảo Trường Sa có mưa rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều trong khoảng 23 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
nhiệt độ ngày đêm ra động trong khoảng từ mười một mười bảy độ